Ngay sau khi các tỉnh thành khu vực phía Nam như Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách.
Hàng nghìn người dân tỉnh Sơn La lao động làm ăn tại các tỉnh thành này đã vượt hàng nghìn cây số bằng xe máy trở về địa bàn.
Trong đêm, hàng nghìn người dân di chuyển bằng xe máy tới các chốt kiểm dịch trên địa bàn huyện Vân Hồ, Phú Yên.
Đã được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La dùng xe chuyên dụng dẫn đường đưa người dân về các huyện thành phố trên địa bàn tỉnh.
Tại các chốt kiểm soát, ngoài công tác kiểm soát phòng chống dịch bệnh, người dân được công an tỉnh Sơn La bố trí chỗ tạm nghỉ.
Cung cấp hàng nghìn suất ăn, túi quà miễn phí sau một chuyến đi dài.
Suốt dọc tuyến đường, lực lượng công an được huy động đảm bảo phương tiện đi đúng hành trình, phòng ngừa việc tài xế tự ý dừng đỗ xe trái quy định.
Để phòng chống dịch bệnh, Công an Sơn La đã triển khai các phương án không để người dân di chuyển tự do tại điểm tiếp nhận.
Khi trở về địa phương nơi cư trú, người dân tiếp tục thực hiện việc cách ly theo yêu cầu của cơ quan y tế.
Đêm qua cho đến ngày hôm nay, hầm đường bộ Hải Vân liên tục mở cửa và tạo điều kiện cho đoàn người về quê bằng phương tiện xe máy qua hầm.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Đà Nẵng và tỉnh Thừa Thiên Huế triển khai công tác phối hợp hỗ trợ dẫn đoàn an toàn trong suốt quá trình di chuyển qua hầm.
Không còn phải vượt đèo Hải Vân giữa thời tiết mưa bão, người dân được di chuyển xe máy trực.
Tiếp qua hầm đường bộ. Trước khi qua hầm, toàn bộ phương tiện phải được kiểm tra độ an toàn.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Đà Nẵng bố trí hai xe, một xe dẫn đoàn, một xe khóa đuôi hướng dẫn bà con xuất phát.
Để đảm bảo an toàn cho những người dân di chuyển qua hầm Hải Vân thì lực lượng cảnh sát giao thông đã chia thành từng nhóm.
Cứ 10 đến 20 xe máy thì di chuyển một đợt cách nhau tầm 30 giây để đảm bảo giãn cách và tránh sự thiếu oxy cục bộ khi di chuyển qua hầm Hải Vân.
Đây là lần đầu tiên sau khi đưa vào vận hành, hầm đường bộ Hải Vân xả cửa, tạo điều kiện cho người dân về quê.
Toàn bộ phương tiện di chuyển trên tuyến hầm sẽ tạm ngưng ưu tiên cho đoàn xe.
Trong quá trình di chuyển bên trong hầm, lực lượng cảnh sát giao thông dẫn đoàn liên tục phát thông báo đảm bảo giãn cách, tránh trường hợp va chạm, đảm bảo an toàn cháy nổ.
Đoàn xe hỗ trợ như cấp cứu, chữa cháy, sửa xe lưu động cũng được bố trí, xử lý kịp thời khi có tình huống phát sinh.
Trước khi di chuyển qua hầm thì đã tập hợp người dân tuyên truyền cách thức đi trong hầm là không được vượt chen lấn trong hầm, cũng như giảm đảm bảo cái khoảng cách để đảm bảo an toàn giao thông cũng như là cái công tác mà phòng chống dịch.
Và trong hầm thì di chuyển với tốc độ tối đa là 40 km trên giờ và lực lượng giao thông là trong quá trình dẫn thì thường xuyên.
Dùng cái loa để mà phát và tuyên truyền người dân không được là dừng đổ quay phim chụp hình cũng như là chen lấn trong cái hầm để gây nguy hiểm.
Chủ động nắm bắt, bố trí lực lượng phương tiện sẵn sàng phối kết hợp và liên thông thông tin liên lạc để mà đón bà con dẫn đi qua địa bàn được an toàn.
Đồng thời hỗ trợ các cái loại nhu yếu phẩm, lương thực, thực phẩm, xăng dầu và huy động các cái nhà hảo tâm để hỗ trợ lương thực thực phẩm về kể cả xăng dầu, sửa chữa xe cộ miễn phí để bà con hành trình về quê được an toàn. Nhờ sự phối hợp chặt chẽ giữa các địa phương, người dân về quê.
đồng thời hỗ trợ các cái nhà hào tâm để hỗ trợ lương thực thực phẩm về kể cả sáng dâu

Hỗ trợ. Các tổ công tác được phân công tuần tra kiểm soát thường xuyên tại các địa bàn công cộng diễn ra sự kiện văn hóa chính trị, địa bàn trọng điểm phức tạp về các loại tội phạm, địa bàn tập trung nhiều khu đô thị, chung cư, cơ quan doanh nghiệp, trường học, tuyến đường liên tuyến, liên quận huyện.
Thông qua việc thực hiện kế hoạch không chỉ nhằm kéo giảm phạm pháp hình sự trên địa bàn mà qua đó cần nâng cao ý thức cảnh giác phòng ngừa của quần chúng nhân dân, phát huy phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nhận định thời gian tới, tình hình tội phạm trên địa bàn sẽ có những diễn biến phức tạp, do đó cần tập trung làm tốt công tác nắm địa bàn, tập trung đấu tranh với các ổ nhóm tội phạm, tội phạm cướp, cướp giật tài sản và các nhóm tội phạm khác.
Vận chuyển trái phép 2.000 viên ma túy tổng hợp, một đối tượng vừa bị công an tỉnh Nghệ An bắt quả tang trên tuyến đường quốc lộ 7, huyện Kỳ Sơn.
Vào tối ngày 5 tháng 10 tại bản Khe Tang, xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh chủ trì phối hợp với Công an các huyện Kỳ Sơn, Tương Dương và đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan tỉnh bắt giữ đối tượng Sông Bá Rời.
Trú tại xã Na Ngoi, huyện Kỳ Sơn, đang vận chuyển trái phép 2 viên ma túy tổng hợp.
Theo cơ quan công an, Sông Bá Giờ là em trai của Sông Bá Tênh, đối tượng đã bị công an huyện Tương Dương bắt giữ vào tháng 7 năm 2017 về hành vi vận chuyển trái phép 20 bánh heroin.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng giả danh chủ tịch hội đồng quản trị một doanh nghiệp để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Cao Văn Thành, chú thôn Đông Bình, xã Bình Chánh, huyện Bình Sơn.
Đã lên mạng làm một giấy đăng ký doanh nghiệp cổ phần giả do Thành làm chủ.
Sau đó tiếp cận một số người và giới thiệu mình là chủ tịch hội đồng quản trị công ty cổ phần xây dựng và đầu tư Bình Nguyên và cần bán phế liệu 10 xe ô tô.
Ông Hoàng Đắc Hùng đã thỏa thuận ký hợp đồng mua lô hàng trên với giá 825 triệu đồng.
Ông Hùng đã chuyển khoản cho Cao Văn Thành số tiền 430 triệu đồng.
Thành đã chiếm đoạt số tiền tiêu xài và không chuyển hàng như thỏa thuận.
Vụ việc đang được công an huyện Bình Sơn tiếp tục điều tra mở rộng.
Thời gian vừa qua, thì công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang đã liên tiếp điều tra khám phá nhanh hai vụ trộm cắp thu hồi tài sản trả lại cho nhân dân.
Công an thị xã Cai Lậy vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối tượng Võ Minh Ngon.
Sinh năm 1983, cư trú ấp Phú Hưng, xã Long Khánh, thị xã Cai Lậy, vì hành vi trộm cắp tài sản.
Ngày 14 tháng 9, Ngon phát hiện xe mô tô của anh Lê Hoàng Phục, cư trú ấp Quý Trinh, xã Nhị Quý, thị xã Cai Lậy.
Đậu trong khuôn viên sân nhà một hộ dân tại khu phố Mỹ Lợi, phường Nhị Mỹ.
Ngon đã cắt cửa rào vào trộm.
Trên đường tẩu thoát, Ngon bị tổ tuần tra công an phát hiện bắt giữ cùng tan vật.
Công an thị xã thu giữ xe mô tô trị giá gần 7 triệu đồng trao trả cho bị hại.
Trước đó vào ngày 20 tháng 8 năm 2021, nhận tin báo của ông Đặng Văn Quẩn, ngụ khu phố 1, phường 4.
Về việc bị trộm xe mô tô, công an thị xã Cai Lậy tiến hành xác minh điều tra.
Đến ngày 22 tháng 8, bắt giữ nghi can Lê Minh Tiến, sinh năm 1998.
Cư trú khu phố 1, phường 1, thị xã Cai Lậy. Tại cơ quan điều tra, Tiến khai.
Đêm 20 tháng 8, Tiến đến khu vực khu phố 1 phường 4, phát hiện xe mô tô của ông Quẩn để trước cửa nhà.
Tiến dùng kềm cắt khóa dây xích trộm xe mô tô của ông Quẩn đem về nhà cất giấu.
Công an thị xã Cai Lậy thu hồi xe mô tô và tiến hành trao trả cho người bị hại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Võ Hoàng Thơ.
Sinh năm 1985, không có nơi cư trú ổn định về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm hại lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an thành phố Cần Thơ.
Phát hiện chủ tài khoản Facebook cá nhân Minh Long Võ Hoàng Thơ đã đăng tải nhiều bài viết.
Xuyên tạc chống phá đảng nhà nước, phá hoại khối đại đoàn kết dân tộc.
Ảnh hưởng xấu trong đời sống xã hội.
Tại cơ quan điều tra, Thơ đã thừa nhận hành vi đăng 47 bài viết có nội dung như trên.
Bằng tài khoản Facebook cá nhân Minh Long.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định Thơ đã có hành vi lợi dụng quyền tự do ngôn luận để đăng tải.
Chia sẻ trên Facebook nhiều bài viết có nội dung xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức, danh dự uy tín của các cá nhân là cán bộ lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các bài viết và bình luận của đối tượng Thơ đã tạo ra một diễn đàn trên mạng xã hội.
Do nhiều đối tượng xấu phản động trong và ngoài nước tham gia nhằm mục đích tuyên truyền.
Xuyên tạc, chống phá chế độ, làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội của thành phố Cần Thơ nói riêng và đất nước nói chung.
Võ Hoàng Thơ từng công tác trong lĩnh vực báo chí.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục điều tra xử lý theo pháp luật.
Tối qua, tổ tuần tra liên ngành của Ủy ban Nhân dân phường 7 thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Trong quá trình tuần tra, kiểm soát đã phát hiện 5 người tổ chức nhậu trên vỉa hè trên tuyến đường Trần Phú.
Khi thấy lực lượng chức năng đến, năm người đàn ông này bỏ đi nhưng đã bị yêu cầu quay trở lại để làm việc.
Những người này gồm Nguyễn Văn Lực, Nguyễn Văn Quân, ngụ tỉnh Hưng Yên, Hoàng Minh Thuận, ngụ tỉnh Ninh Bình.
Trần Văn Đệ, ngụ tỉnh Long An và Mai Thanh Định, cư ngụ huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Ủy ban nhân dân phường 7 thành phố Bạc Liêu đã lập biên bản và ra quyết định xử phạt 5 người.
Mỗi người 2 triệu đồng về hành vi không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân đối với người tham gia chống dịch.
Và người có nguy cơ mắc bệnh dịch theo hướng dẫn của cơ quan y tế, không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra để xử lý đối tượng Trương Thị Linh, 36 tuổi.
Ngụ xã Xuân Đông, huyện Cẩm Mỹ, lợi dụng việc gửi đồ cho người thân để đưa ma túy vào khu cách ly tập trung.
Trước đó vào khoảng 14 h 30 phút ngày 5 tháng 10, tại cổng chính khu cách ly tập trung xã Xuân Đông.
Lực lượng công an xã Xuân Đông phát hiện Linh có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện hai bịch ma túy đá được đối tượng giấu trong chiếc khẩu trang và một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Làm việc với công an, Vinh khai số ma túy trên mua của một đối tượng không rõ lai lịch để đưa vào khu cách ly Covid-19 cho chồng.
Là Nguyễn Trọng Luân, 32 tuổi, là đối tượng nghiện ma túy sử dụng.
Công an xã Xuân Đông đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Trương Thị Linh về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đồng thời bàn giao hồ sơ cùng tăng vật cho công an huyện Cẩm Mỹ tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
nghệ sĩ tự quyên góp tiền tử
Nghệ sĩ tự quyên góp tiền từ.
Thiện bằng tài khoản cá nhân tiếp tục trở thành vấn đề nóng được tranh luận tại cuộc tiếp xúc cử tri vào ngày hôm nay.
Ngày 7 tháng 10, đại biểu Quốc hội trong buổi gặp gỡ cho biết là sẽ có kiến nghị với Bộ Tài chính.
Để có sửa đổi luật phù hợp và tránh những khuất tất gây dư luận tiêu cực.
Cử tri quận 3 và quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh nêu ra vấn đề nghệ sĩ khởi xướng quỹ từ thiện mang tính tự phát cá nhân.
Và không có tổ chức nên đã phát sinh những vấn đề lộn xộn.
Cử tri có nhiều ý kiến với đại biểu Quốc hội cho rằng quyên góp của tổ chức cá nhân doanh nghiệp.
Cần quản lý chặt chẽ, đi kèm với chế tài xứ phạt để tránh tình trạng lợi dụng gây bức xúc xã hội.
Đơn vị số 2 đoàn đại biểu Quốc hội cho biết, luật đã có những quy định về việc kêu gọi nguồn lực xã hội.
Tuy nhiên, sau nhiều ồn ào về thiếu minh bạch khi giải ngân, đại biểu Quốc hội sẽ kiến nghị với Bộ Tài chính.
Có điều chỉnh luật cho phù hợp.
Công an tp hcm xác nhận đã tiếp nhận và xử lý các đơn tố cáo liên quan vấn đề nêu trên.
Theo đúng quy trình tiếp nhận tố tụng, nếu đúng điều kiện đều được xem xét thủ lý.
Cũng trong chiều nay, Ủy ban nhân dân huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình nhận được công văn của cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an về việc yêu cầu các cơ quan tổ chức cá nhân cung cấp chứng cứ đồ vật tài liệu dữ liệu điện tử.
Liên quan hoạt động từ thiện của ca sĩ Thủy Tiên.
Huyện này cũng giao hội chữ thập đỏ làm đầu mối tổng hợp báo cáo của các xã và tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện.
Cung cấp cho cơ quan điều tra.
Trước thông tin về việc một số người dân ở phường 12 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh phản ánh về việc phát phiếu.
Tự nguyện không nhận gói hỗ trợ đợt 3, chính quyền địa phương đã có thông tin chính thức về vụ việc này.
Mới đây, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phường 12 quận Gò Vấp đã gửi thư kêu gọi người dân của phường.
Có điều kiện không nhận hỗ trợ.
Mục đích nhằm kêu gọi người dân chưa thực sự khó khăn nhường phần hỗ trợ cho những hoàn cảnh khác.
Theo tinh thần lá lành đùm lá rách, không để ai bị bỏ lại phía sau.
nhiều người dân trên địa bàn phường mười hai cũng tỏ ra bất ngờ với thư kêu gọi này của mặt trận tổ quốc phường

Dân phải theo cái ý là thư kêu gọi đó. Nhiều người dân trên địa bàn phường 12 cũng tỏ ra bất ngờ với thư kêu gọi này của Mặt trận Tổ quốc phường.
Đa phần là chưa hiểu rõ được chính sách đối tượng được hỗ trợ, đặc biệt là giữa đối tượng có thường trú và tạm trú trên địa bàn. Thì cái tờ giấy đó nếu mà đem tới thì chị sẽ ký là chị sẽ nhường phần khác. Lý do là chị mua bán như vậy không giàu có không dư giả gì nhưng mà đều cũng có thể là sống được qua ngày. Thành ra cái phần đó nhường cho những người khó khăn hơn. Theo các văn bản của Ủy ban nhân dân.
nhiều người dân trên địa bàn phường mười hai cũng tỏ ra bất ngờ với thư kêu gọi này của mặt trận tổ quốc phường

Ra người dân đến gây áp lực với lại tổ trưởng dân phố.
Như vậy, xét về quy trình thì việc triển khai các gói an sinh xã hội.
Đang có sự giám sát chặt chẽ giữa các tổ dân phố, cảnh sát khu vực và cơ quan thanh tra.
Để đảm bảo gói an sinh được chuyển đến tận tay đối tượng được hưởng theo đúng quy định.
Thế nhưng việc triển khai của mỗi địa phương sẽ có sự khác biệt.
Thực tế là lực lượng cơ sở các tổ dân phố đang chịu không ít áp lực khi triển khai các gói an sinh.
Bên cạnh đó, tiêu cực cũng đã xảy ra tại một số địa phương cơ sở.
Do đó, điều người dân cần là sự khách quan trong xét duyệt và minh bạch thông tin khi giải ngân của các địa phương.
Ngày hôm nay, Công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ một thuyền sắt chứa khoảng 30 mét khối cát.
Và triệu tập đối tượng Uông Ngọc Hợi, trú tại ấp 2, xã Đức Lua để điều tra làm rõ về hành vi khai thác cát trái phép.
Trên sông Đồng Nai, đoạn giáp ranh giữa hai tỉnh Đồng Nai và Lâm Đồng.
Theo thông tin ban đầu, rạng sáng cùng ngày, lực lượng công an huyện Tân Phú đã bắt quả tang thuyền sắt.
Đang bơm hút cát trên sông Đồng Nai, đoạn thuộc địa bàn ấp 2 Đắc Lua, giáp ranh với huyện Cát Tiên, Lâm Đồng.
Do Uông Ngọc Hợi điều khiển làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an ghi nhận trên thuyền có khoảng 20 mét khối cát.
Qua làm việc, đối tượng Hợi chưa xuất trình được giấy phép khai thác khoáng sản và giấy tờ về phương tiện.
Công an huyện Tân Phú đã tiến hành lập biên bản tạm giữ thuyền sắt và số cát trên tàu để điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang vừa tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Thị Kim Dung.
Trú tại quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ, tạm trú tại xã Vĩnh Hòa Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 1 tháng 10, lực lượng công an thành phố Hà Tiên phối hợp với chốt kiểm.
Soát liên ngành phòng chống dịch COVID-19 tại khu vực thuộc ấp Hòa Phầu, xã Thuận Yên, thành phố Hà Tiên.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô tải có đăng ký luồng xanh, lúc này trên xe có Dung và tài xế.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trên xe có 5 thùng xốp, một thùng giấy các tông và một bao tải.
Bên trong có chứa tổng cộng khoảng 4.250 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero, Z, SC và 3 số 5.
Nên tiến hành đưa tang vật, phương tiện và người có liên quan về trụ sở cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an, Dung khai nhận số thuốc lá trên là do Dung trở thuê cho hai người lạ mặt.
Từ Hà Tiên về thành phố Rạch Giá với tiền công là 740.000 đồng.
Trong khi đó mới đây, đội kiểm soát hải quan Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, qua phối hợp với.
Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1 kiểm tra lô hàng nhập khẩu trị giá lớn.
Đã phát hiện hàng trăm thùng hàng nhập lậu ngụy trang trong thùng các tông sò huyết.
Lô hàng nêu trên do công ty trách nhiệm hữu hạn kinh doanh xuất nhập khẩu thực phẩm Việt Citrus, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đứng tên nhập khẩu.
Trên tờ khai hải quan, doanh nghiệp này khai báo nhập khẩu hơn 21 tấn sò huyết nguyên con đông lạnh.
Trị giá trên 2 tỷ đồng từ Indonesia. Lô hàng cập cảng Cát Lái từ cuối tháng 9 năm 2021.
Phát hiện lô hàng có dấu hiệu nghi vấn sai khai báo hải quan, đội kiểm soát hải quan phối hợp với chi cục hải quan.
Cơ khẩu cảng Sài Gòn khu vực 1 dừng thông quan, mở kiểm tra thực tế lô hàng.
Kết quả phát hiện ngoài số sa huyết nhập khẩu đúng với khai báo hải quan, phía trong container còn được cất.
Giấu cả trăm thùng cạc tông hàng hóa không khai báo hải quan như tổ yến vụn, cá ngừ khô, cá hải long khô.
Nanh và sừng động vật, phụ tùng xe ô tô các loại. Hiện Cục Hải quan tp Hcm đang tiếp tục kiểm tra chi tiết.
Số hàng hóa nhập lậu nêu trên.
Sáng nay, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết, lực lượng liên ngành vừa phát hiện và tạm giữ 4 máy laptop.
MacBook Air không hóa đơn chứng từ trị giá trên 100 triệu đồng.
Trước đó vào khoảng 18 h 15 phút ngày 6 tháng 10, tổ công tác liên ngành của tỉnh thuộc tổ Châu Đốc tổ chức tuần tra.
Chống buôn lậu trên địa bàn phụ trách, khi đến khu vực thuộc tổ 20 khóm Vĩnh Chánh, phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.
Phát hiện Nguyễn Trí Khang điều khiển xe máy.
Nghi vấn vận chuyển hàng hóa nhập lậu, tổ công tác đã yêu cầu dừng phương tiện kiểm tra.
Thì phát hiện trên xe có vận chuyển 4 máy laptop MacBook Air có nguồn gốc xuất xứ nước ngoài, nhưng Khang đã không xuất trình.
Được hóa đơn chứng từ số hàng hóa trên. Qua làm việc, Khang khai nhận số laptop trên Khang mua qua mạng internet.
Khi vừa nhận số laptop trên thì bị lực lượng chống buôn lậu bắt giữ.
Thưa quý vị, hiện dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã cơ bản được kiểm soát.
Tuy nhiên, chính quyền thành phố vẫn khá thận trọng khi mở lại các chợ truyền thống với việc giới hạn số lượng tiểu thương.
Cùng với những quy định chặt chẽ về phòng chống dịch.
Thế nhưng trong khi đó thì chợ tự phát lại tràn lan, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn phòng dịch.
Chợ tự phát ngay cạnh chợ truyền thống Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà.
Hàng chục người bán với đa dạng các mặt hàng bay ở vỉa hè hoặc có thể ngay tại lòng đường.
Thực trạng này xảy ra khá phổ biến tại nhiều nơi trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Trước đây là chị đi làm công nhân.
Nhưng mà bây giờ là dịch này nó kéo dài cái rồi nó giảm bớt đó, giảm bớt biên chế rồi nó cho nghỉ bớt.
Cái chị cũng đi bán thôi chứ.
Vào chợ truyền thống thì phải có thẻ, nhưng mà quên thẻ thì mình tạt ra ngoài mua cho nó tiện.
Nhu cầu của người bán và sự tiện lợi của người mua.
Chợ tự phát bởi vậy hoạt động khá sôi nổi, tiềm ẩn nhiều nguy cơ về mất an toàn phòng dịch.
Các cái biện pháp phòng chống dịch.
đặc biệt là không đảm bảo
Trong đó đặc biệt là cái việc thực hiện cái quy định 5K của Bộ Y tế.
Rồi có cái thông tin dịch tễ của những người mà đến mua thì không thể kiểm soát được.
Trong khi đó, tại các chợ truyền thống, biện pháp phòng dịch được triển khai khá chặt chẽ.
Với việc kiểm soát người ra vào chợ bằng mã QR code, tiểu thương giới hạn không quá 50.
Bố trí bán hàng theo ngày chẳng lẻ.
Các gian hàng có tấm chắn ngăn cách người bán và người mua.
Nhưng lại rất vắng khách.
Hồi nó đi 10 người chưa được.
Đó, con cũng thấy là con quan sát thấy.
Trời trừ mấy hồi là đông lắm nhưng bây giờ là thưa thưa lâu lâu có một người.
Để xử lý tình trạng chợ tự phát.
Các địa phương cũng đã tích cực ra quân kiểm tra, nhắc nhở và ra các mức xử phạt.
Tuy nhiên vấn đề này gặp không ít khó khăn.
Cái khó khăn trong vấn đề xử lý này thì đối với các trường hợp bán hàng rong.
Bán hàng tự phát này.
Thì cơ bản là nhỏ lẻ.
Họ cũng cơ động sử dụng những xe máy chạy xung quanh phường.
Đặc biệt là khu vực xung quanh chợ Nại Hiên Đông.
Và khi có lực lượng thì họ lại lên xe bỏ chạy.
Còn khi lực lượng rút đi thì họ lại quay trở lại.
Và người dân đi chợ thì cũng tranh thủ những cái khoảng thời gian đó.
Để họ mua những cái đồ thiết yếu của mình.
Chợ tự phát hình thành bởi nhu cầu mưu sinh của rất nhiều người dân.
Nhất là khi mà dịch bệnh đã tác động rất lớn.
Khiến cuộc sống của người lao động gặp khó khăn.
Rất nhiều trong số những người bán này đã bị thất nghiệp trước đó.
Tuy nhiên, thành quả chống dịch là nỗ lực của cả hệ thống chính trị.
Trong đó yếu tố then chốt là ý thức của mỗi một người dân.
Khi các chợ tự phát không có sự kiểm soát vẫn còn tồn tại.
Trong bối cảnh những nguy cơ dịch bệnh vẫn còn tiềm ẩn.
Thì khó có ai biết được những hệ quả có thể xảy ra.